Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một số vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng điều đáng nói ở đây là những nạn nhân trong vụ án đều sống độc thân ở các khu vực vắng vẻ, ít người qua lại.
Đã hơn 20 ngày trôi qua, nhưng những vết thương trên cơ thể chị Từ Thị Minh Tâm ở xóm Tân Tiến.
Xã An Khánh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên vẫn chưa lành.
Sự sợ hãi luôn ám ảnh chị mỗi khi nghĩ đến việc đã xảy ra vào ngày 31 tháng 10 vừa qua.
Hôm đó khi chị đang ở nhà thì bị đối tượng Nguyễn Văn Mạnh đột nhập, dùng dao đâm nhiều nhát, cướp đi xe máy và một số giấy tờ.
Chị Tâm sống một mình, nhà lại ở khu vực vắng ít người qua lại và do ảnh hưởng tiếng ồn của nhà máy cạnh đó.
Nên lúc sự việc xảy ra, chị Tâm kêu cứu đã không có người dân nào biết.
Chị Tâm phải bỏ ra đường cách nhà khoảng 300.
Mét thì mới được phát hiện và đưa đi cấp cứu.
Cách đấy 3 tháng có bị em đi làm đêm, ca đêm ý, thì có bị mất trộm, là người ta vào người ta cắt cửa sổ và người ta đập két.
Em thật sự là em cũng tích được hai cây vàng nhưng em đeo ở tay một chỉ, em bị mất một cây chín vàng và 1 triệu tiền mặt ở trong két đấy.
Lúc đó thì em cũng hơi đề phòng thêm một chút thôi.
Nhưng em nghĩ rằng em mang hết những cái gì mà em mua sắm được từ cả máy giặt em ra em gửi nhà bố mẹ em.
Em chỉ để mỗi cái nhà không.
và cái xe máy của em để em đi làm và cái điện thoại để em sử dụng thôi

Em sử dụng thôi, cho nên em cũng không nghĩ rằng là có cái gì để cho trộm nó lấy nữa cả. Em không nghĩ là ở trong khu nhà em đó lại có xảy ra những cái việc như đến như thế.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một số vụ án giết người cướp tài sản mà bị hại là người độc thân, sống ở xa khu dân cư.
Đối tượng gây án thường là người sống ở gần nhà bị hại, biết được quy luật sinh hoạt của nạn nhân.
Khi ở những cái vùng hẻo lánh như vậy thì các bị hại chưa nêu cao tinh thần cảnh giác.
Do vậy mà còn sơ hở, ví dụ như là cổng giả rồi là cửa nó không khóa trước khi đi nghỉ ngủ.
Chúng tôi tập trung các lực lượng phối hợp các ban ngành đoàn thể để làm công tác tuyên truyền sâu rộng đến các cái bản làng cũng như là các cái xã phường.
Mà có những cái hộ dân mà ở thưa thớt mà khơ ít các cái người qua lại.
Để cho nhân dân nắm được các.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này nhằm vào đây để mà tấn công bị hại.
Qua các vụ án trên cho thấy sự liều lĩnh của đối tượng gây án.
Vì vậy, mỗi người dân nên đề cao cảnh giác, nâng cao ý thức phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản tính mạng của bản thân mình.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng cần triển khai tổng hợp các biện pháp công tác quản lý chặt đối tượng.
Vận động quần chúng nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phong trào xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.